Ra tuyên bố chung. Một trong những nội dung quan trọng của tuyên bố chung là hoan nghênh những kết quả đạt được trong triển khai thành tố tội phạm xuyên quốc gia thuộc kế hoạch làm việc ASEAN Cộng 3 giai đoạn 2023-2027. Thưa quý vị, từ ngày 15 tháng 8 thì thông tư 24 của Bộ Công an quy định về cấp thu hồi đăng ký biển số xe cơ giới chính thức có hiệu lực.
Sau một tuần triển khai thực hiện thì thông tư của Bộ Công an với tinh thần vì nhân dân phục vụ, cán bộ chiến sĩ làm công tác đăng ký xe trên địa bàn tỉnh Hà Nam đã tận tình hướng dẫn nhân dân đến làm thủ tục, nộp hồ sơ cấp, thu hồi biển số xe theo quy định mới một cách nhanh gọn, hiệu quả.
Đến phòng cảnh sát giao thông công an Hà Nam làm thủ tục sang tên đổi biển từ doanh nghiệp sang tư nhân.
Ông Đoàn Ngọc Ánh, trú ở tổ 1 phường Trần Hưng Đạo, thành phố Phủ Lý, rất hài lòng khi được cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông hướng dẫn tận tình, thao tác nhanh gọn.
Thực hiện thông tư 24 của Bộ Công an, thay vì thực hiện nhập thông tin thủ công như trước kia, thì giờ đây cán bộ làm công tác đăng ký xe tiến hành kiểm tra đối chiếu nội dung trong hồ sơ đăng ký xe với thực tế xe, chụp ảnh phương tiện, scan toàn bộ giấy tờ liên quan và đồng bộ thông tin lên hệ thống đăng ký, quản lý xe.
Mọi thủ tục được cán bộ chiến sĩ thực hiện nhanh chóng trong vòng 15 phút.
Xe là người nước ngoài, biển số xe cấp theo số định danh của người nước ngoài, được xác định bằng hệ thống định danh và xác thực điện tử hoặc số thẻ thường trú, số thẻ tạm trú hoặc số chứng minh thư khác do cơ quan có thẩm quyền cấp.
Việc thực hiện quản lý biển số xe theo định danh chỉ thực hiện đối với biển 5 số, bao gồm cả ô tô và xe máy.
Biển vẫn được cấp cho người dân theo quy trình như hiện nay, nhưng khác về cách quản lý, không làm phát sinh thêm bất kỳ thủ tục nào.
Trước đây xe nào biển đó, thì giờ người nào biển đó. Tôi có nhấn mạnh.
Những nội dung mới của thông tư số 24 điển hình là cái việc biển số xe cấp theo mã định danh của chủ xe, gọi tắt là biển số xe định danh.
Trước thì là quy định biển số gắn theo xe, nay thì là quy định biển số gắn theo người qua mã định danh.
Và nếu như mà chủ xe làm thủ tục mà chuyển quyền sở hữu mà không làm thủ tục mà thu hồi đăng ký.
Biển số xe thì sẽ bị xử phạt về cái hành vi này.
Hiện nay, trên địa bàn tỉnh Hà Nam có 70 điểm đăng ký biển số xe.
Trong đó có 6 điểm đăng ký xe ô tô thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh.
Và đội cảnh sát giao thông trật tự công an các huyện thị xã.
Và 64 điểm đăng ký xe mô tô thuộc đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Phủ Lý.
Và công an các phường xã thị trấn trên địa bàn tỉnh.
Phòng Cảnh sát giao thông Công an tỉnh Hà Nam đã tham mưu cho Giám đốc Công an tỉnh.
Ban hành kế hoạch tổ chức tập huấn cho toàn thể cán bộ chiến sĩ.
Làm nhiệm vụ công tác đăng ký xe thuộc phòng cảnh sát giao thông.
Của công an cấp huyện và công an cấp xã.
Công an tỉnh Hà Nam cũng đã tham mưu cho giám đốc công an tỉnh.
Duyệt mua sắm, trang cấp những thiết bị phục vụ.
Cho công tác đăng ký xe của cảnh sát giao thông, của phòng cảnh sát giao thông.
Công an cấp huyện và công an cấp xã theo cái phương pháp quy trình đăng ký xe mới.
Thông tư 24 của Bộ Công an về cấp, thu đổi đăng ký biển số xe cơ giới có hiệu lực.
Sẽ giúp nâng cao hiệu quả quản lý giao thông và đảm bảo an toàn trật tự giao thông đường bộ.
Đặc biệt, việc cấp biển số định danh, quản lý theo mã định danh của chủ xe.
Giúp cơ quan nhà nước trong công tác quản lý được chặt chẽ, nhanh chóng, thuận lợi.
Giảm thiểu nguồn nhân lực, tiết kiệm thời gian, giảm bớt chi phí lưu trữ.
Góp phần thực hiện có hiệu quả chuyển đổi số quốc gia.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa phối hợp với Công an huyện Ea Súp.
Đến xã vùng sâu Ea Bung tuyên truyền pháp luật, thu gom vũ khí vật liệu nổ.
Ngoài ra thì đoàn công tác còn tổ chức thăm tặng quà cho những gia đình gặp hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn.
Trong đợt này, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk.
Tuyên truyền pháp luật cho hơn 100 người dân và đoàn viên thanh niên tại xã Ea Bung.
Về các nội dung tuyên truyền pháp luật liên quan đến hoạt động tín dụng đen.
Về tệ nạn xã hội và mua bán người, về tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Cũng trong đợt này, Công an huyện Ea Súp đã tuyên truyền cho người dân.
Về tài khoản định danh điện tử VNeID và vận động người dân giao nộp vũ khí.
Công cụ hỗ trợ, vật liệu nổ.
Qua đó, người dân đã giao nộp 5 khẩu súng tự chế cho lực lượng công an. Thanh niên nó mới lớn là nó đi có thể nó nhặt được thì nó về nó tự dùng nữa thì nó lại tác hại nguy hiểm đến cái thứ nhất là con người hoặc là có gia súc vật. Tôi cũng để trong nhà thì cũng không thể để được, thì tôi mang sang công an xã là tôi giao nộp lại. Mình nộp thì mình thấy không có cái thoải mái trong tâm chứ, mình không có đi đâu mình cũng không nghĩ về có cái khẩu súng trong nhà.
Sự quan tâm của công an tỉnh cũng như là công an huyện.
Là kết hợp công an xã là về tuyên truyền cho bà con.
Chương trình như này là rất quý hiếm, là vận động bà con giao nộp vũ khí là thứ nhất.
Còn cái định danh điện tử là thứ hai.
Là cũng tín dụng đen nữa là vì cái đó, vì cái tín dụng đen là bà con rất hay vay vấp.
Vì cái đó là vì cái giờ cái mạng xã hội bây giờ là nó rất phức tạp.
Dễ bị bà con dễ bị lừa.
Thay mặt và toàn thể bà con dân xin cảm ơn ban công tác công an tỉnh cũng như là công an huyện.
Trong đợt này, lực lượng công an còn tặng 20 suất quà cho những gia đình có công.
Với cách mạng gặp hoàn cảnh khó khăn.
Những việc làm thiết thực đã để lại những hình ảnh tốt đẹp của lực lượng công an trong lòng người dân.
Thưa quý vị và các bạn, vừa qua thì Công an tỉnh Quảng Ngãi đã bàn giao nhiều nhà nghĩa tình đồng đội.
Cho cán bộ công an xã vùng cao có hoàn cảnh khó khăn về nhà ở.
Góp phần giúp các gia đình ổn định cuộc sống.
Sau đây sẽ là phản ánh của nhóm.
Phóng viên thời sự.
Tại xã Trà Phong và xã Sơn Trà, huyện Trà Bồng, công an tỉnh và công an huyện Trà Bồng.
Phối hợp cùng với chính quyền địa phương tổ chức trao tặng nhà tình nghĩa đồng đội.
Cho đồng chí Đại úy Hồ Văn Hà, cán bộ công an xã Trà Phong và đồng chí Thượng úy Hồ Văn Việt.
Cán bộ công an xã Trà Thanh.
Nhằm giúp các đồng chí vơi bớt những khó khăn trong cuộc sống.
Bộ Công an và Công an tỉnh đã quyết định hỗ trợ kinh phí 150 triệu đồng một nhà.
Để các đồng chí triển khai xây mới ngôi nhà của mình. Hỗ trợ cho tôi được hoàn thành một ngôi nhà che nắng che mưa. Tôi rất vinh dự khi được các đồng chí lãnh đạo tạo điều kiện và lựa chọn tôi để có mái ấm cho gia đình.
Tại xã Sơn Thượng, huyện Sơn Hà, công an tỉnh phối hợp cùng chính quyền địa phương.
Tổ chức trao tặng nhà tình nghĩa đồng đội cho gia đình đồng chí Trung úy Đinh Văn Thanh.
Cán bộ công an xã Sơn Kỳ, huyện Sơn Hà.
Gia đình đồng chí Đinh Văn Thanh gồm vợ và hai.
Con còn nhỏ, chưa có nhà ở, hiện đang sống cùng cha mẹ vợ trong ngôi nhà cấp 4 đã xuống cấp hư hỏng.
Đồng chí Thanh là nguồn thu nhập chính để nuôi sống gia đình.
Đây là hoạt động mang ý nghĩa thiết thực, thể hiện tấm lòng, tình cảm.
Sự sẻ chia của lực lượng công an nhân dân và công an tỉnh.
Thời gian qua thì thấy cái sự quan tâm của lãnh đạo công an tỉnh.
Và các chiến sĩ trong ngành công an đã quan tâm.
Tạo điều kiện xây dựng cái ngôi nhà nghĩa tình đồng đội.
Những ngôi nhà nghĩa tình đồng đội.
Có ý nghĩa nhân văn sâu sắc, thể hiện tình đồng đội, tấm lòng.
Tình cảm tương thân tương ái của cán bộ chiến sĩ.
Góp phần giúp đỡ các đồng chí công an xã vùng cao từng bước vượt qua khó khăn.
Ổn định cuộc sống, yên tâm công tác, góp phần giữ vững an ninh trật tự tại cơ sở.
Tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự.
Xảy ra mâu thuẫn trong lúc nhậu, đối tượng Nguyễn Trung Trạng.
Trú tại thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định đã dùng dao đâm chết người.
Đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam để điều tra, xử lý về hành vi giết người.
Khoảng 20 giờ ngày 13 tháng 8, Phường Nguyễn Trung Trạng cùng bốn người bạn đến một quán bia club.
Trên địa bàn khóm 5 phường 1 thành phố Bạc Liêu để nhậu.
Sau khi nhậu khoảng 30 phút, nhóm của Trạng sang bàn bên cạnh để mời bia.
Thì hai bên xảy ra mâu thuẫn.
Trạng đã dùng dao đâm người này gây thương tích nặng dẫn đến tử vong.
Sau khi gây án, Nguyễn Trung Trạng về nhà trọ tại khóm 8 phường 3 thành phố Bạc Liêu.
Để cất giấu hung khí rồi bỏ trốn.
Tuy nhiên, khi đi đến địa phận tỉnh Sóc Trăng, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bạc Liêu.
Đã liên hệ vận động Trạng quay lại và đến cơ quan công an đầu thú vào lúc 3 giờ sáng ngày 14 tháng 8.
Thông tin từ Công an tỉnh Phú Thọ cho biết đơn vị vừa triệu tập một quản trị viên.
Của trang Facebook Xe Phú Thọ để làm rõ việc người này đăng tải hình ảnh sai sự thật.
Về ô tô màu trắng.
Có gắn biển kiểm soát 19A 55555 cùng thông tin biển số này đã có chủ.
Theo kết quả xác minh, ngày 19 tháng 8, người này đã lấy thông tin hình ảnh trên mạng.
Rồi chỉnh sửa gắn biển số 19A 55555 lên ô tô nhãn hiệu Kia màu trắng.
Để đăng tải lên trang xe Phú Thọ với nội dung biển số này đã có chủ nhằm mục đích câu view.
công an phú thọ khẳng định thông tin biển kiểm soát mười chín a năm mươi năm nghìn năm trăm năm mươi năm đã có chủ là sai sự thật

Biển kiểm soát này đến hôm nay ngày 22 tháng 8 mới chính thức được đấu giá công khai.
Hiện công an tỉnh Phú Thọ đang phối hợp với các đơn vị liên quan.
Tiếp tục xử lý vụ việc theo đúng quy định của pháp luật.
Liên tục duy trì siết chặt kiểm tra, xử lý vi phạm nồng độ cồn của lực lượng cảnh sát giao thông.
Thành phố Hồ Chí Minh trong thời gian vừa qua thì đã có nhiều chuyển biến trong nhân dân.
Tuy nhiên thì vẫn còn một bộ phận nhỏ người dân chưa nâng cao ý thức chấp hành quy định của luật giao thông.
Ghi nhận tại buổi kiểm tra xử lý vi phạm nồng độ cồn của đội cảnh sát giao thông An Lạc.
Thuộc phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an tp Hồ Chí Minh.
Đó là những lời mà người đàn ông này nói với các chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Khi bị yêu cầu kiểm tra nồng độ cồn.
Thậm chí, người này còn có ý định rời khỏi hiện trường, tuy nhiên đã bị chặn lại.
Sau hơn 10 phút thuyết phục, người này mới chịu thổi vào máy đo nồng độ cồn.
Kết quả lên tới 0,512 mg trên một lít khí thở, vượt mức kịch khung.
Trong suốt quá trình làm việc, người này đã không hợp tác, không khai báo tên, tuổi, địa chỉ.
Không xuất trình bất cứ giấy tờ nào.
Khi bị cảnh sát giao thông lập biên bản xử lý và tạm giữ phương tiện.
Thì người này còn đưa ra yêu sách phải đưa mình về nhà.
Vi phạm nồng độ cồn 0,644 mg trên một lít khí thở, cũng vượt mức vi phạm 3, mức cao nhất.
Thế nhưng, có lẽ độ liều mạng của người đàn.
Ông này thì ít người sánh bằng.
Dù đã uống hết 5 lon bia và đang có những biểu hiện bất thường.
Nhưng người đàn ông này vẫn vô tư chạy xe máy trên nhiều tuyến đường với lộ trình dài hàng chục km.
Người này đang di chuyển trên tuyến đường Võ Văn Kiệt, quận Bình Tân, tp Hcm.
Để về nhà ở huyện Bến Lức, tỉnh Long An thì bị cảnh sát giao thông phát hiện kiểm tra.
Sau một tiếng rưỡi tuần tra, lập chốt thực hiện chuyên đề nồng độ cồn.
Đội Cảnh sát Giao thông An Lạc đã tiến hành kiểm tra bất ngờ 6 trường hợp ngẫu nhiên.
Kết quả 4 trường hợp vi phạm đều ở mức kịch khung.
Lập biên bản xử phạt 7 triệu đồng, tước giấy phép lái xe 23 tháng và tạm giữ phương tiện 7 ngày đối với 3 trường hợp.
Riêng trường hợp không xuất trình các loại giấy tờ, không ký xác nhận biên bản.
Còn bị lập biên bản thêm lỗi không chấp hành yêu cầu kiểm tra của người thi hành.
Cục Phòng chống HIV/AIDS Bộ Y tế vừa có thông tin liên quan đến tổ chức dựa vào cộng đồng.
Có tên là Bông Hồng Đen, Cầu Vồng Đen triển khai xét nghiệm HIV cho học sinh tại quận Đồ Sơn, thành phố Hải Phòng.
Theo đó, đánh giá sơ bộ, Cục Phòng chống HIV/AIDS cho biết việc nhóm Mông Hồng Đen.
Triển khai trung cấp một số dịch vụ phòng chống HIV AIDS tại cộng đồng là phù hợp với chủ trương đã nêu.
Tại chiến lược quốc gia về chấm dứt dịch bệnh S vào năm 2000.
Việc xét nghiệm HIV tại cộng đồng không có nguy cơ làm lây nhiễm HIV từ người xét nghiệm HIV sang người được xét nghiệm HIV.
Tuy nhiên, Cục Phòng chống HIV AIDS thống nhất kiến nghị của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hải Phòng.
Là tạm dừng hoạt động của nhóm Bông Hồng Đen để thu thập thông tin xác minh sự việc xảy ra vừa qua.